Của một trường mầm non trên địa bàn quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Các nhân viên nhà bếp đang chuẩn bị 130 suất ăn trưa cho các bé theo học tại trường. Mọi công đoạn đều được thực hiện với tiêu chí tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trước khi các suất ăn được mang đến các lớp, nhân viên bếp ăn sẽ tiến hành lưu mẫu tất cả món ăn trong vòng 24 giờ.
Nếu có bất cứ sự cố ngộ độc nào xảy ra, số mẫu thực phẩm này sẽ được cung cấp cho các cơ quan chức năng để truy vết nguyên nhân.
Theo cái quy định của bên y tế là chúng tôi phải coi như là lưu mẫu thực phẩm.
Tất cả những cái thực phẩm nào trong ngày mà các con được ăn thì chúng tôi lưu với một thời gian là 24 giờ.
Khi mà có sự kiện mà chưa an toàn đối với học sinh, dù chỉ một hai cháu mà có cái hiện tượng của cái ngộ độc thức ăn.
Thì chúng tôi cũng sẽ phải mời cơ quan chức năng bên y tế cũng như là bên đơn vị cung cấp thực phẩm.
Cũng chịu trách nhiệm trước những cái sự việc mà để xảy ra không an toàn.
Chúng tôi thực hiện quy trình.
Làm bếp ăn một chiều, làm đâu sạch đấy, đứng lên gọn gàng phải là sạch sẽ.
Các dụng cụ nấu nướng xong nồi bát đũa là mình rửa sạch sẽ, xong mình cho vào, mình quy trình là mình sấy, sấy nóng sạch sẽ.
Lứa tuổi mầm non và tiểu học có hệ tiêu hóa chưa hoàn thiện, vì thế rất dễ bị ngộ độc thức ăn.
Ngộ độc ở trẻ rất nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng.
Chính vì vậy, dinh dưỡng cũng như vấn đề an toàn thực phẩm cho lứa tuổi này cần đặc biệt quan tâm và chú trọng.
Theo khuyến nghị của chương trình giáo dục mầm non, nhu cầu năng lượng tại trường mầm non chiếm 60 đến 70% tổng số năng lượng cả ngày đối với trẻ nhà trẻ.
Và 50 đến 55% tổng số năng lượng cả ngày đối với trẻ mẫu giáo.
Chính vì vậy, cần đảm bảo số bữa ăn, định lượng khẩu phần ăn, cung cấp đủ năng lượng, các chất sinh năng lượng, vitamin và khoáng chất theo nhu cầu độ tuổi.
Lứa tuổi mầm non là lứa tuổi rất là non nớt và kể cả về phát triển trí tuệ tư duy.
Nếu như cái cung cấp mà nguồn thực phẩm không sạch, không an toàn hoặc không đủ chất dinh dưỡng thì sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển toàn diện của các con.
Cho nên chúng tôi vô cùng là quan trọng của cái việc mà đảm bảo cái dinh dưỡng trong cái bữa ăn của trẻ và an toàn thực phẩm là hàng đầu.
Vì đối với mầm non chúng tôi có hai nhiệm vụ chính, nhiệm vụ dạy và nhiệm vụ chăm sóc.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản yêu cầu tăng cường công tác bảo đảm vệ sinh, an toàn thực phẩm tại các cơ sở giáo dục.
Theo đó yêu cầu các cơ sở giáo dục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục kiến thức cho học sinh, giáo viên và nhân viên chế biến thực phẩm tại các bếp ăn tập thể, căng tin trong nhà trường về an toàn thực phẩm.
Bảo đảm an toàn điều kiện vệ sinh cơ sở, trang thiết bị, dụng cụ sơ chế, chế biến, bảo quản và vận chuyển thực phẩm.
Cùng với đó là lựa chọn và sử dụng thực phẩm an toàn, nói không với thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng.
Tăng cường công tác kiểm tra việc thực hiện các quy định về bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại các bếp ăn, căng tin của nhà trường.
Kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc thực phẩm và các khâu chế biến, bảo quản, vận chuyển thực phẩm, tuân thủ quy trình giao nhận, kiểm thực 3 bước, lưu mẫu thực phẩm theo quy định.
Chúng tôi đang xây dựng những quy trình, thứ nhất là về giám sát và chọn các nhà cung ứng, các nhà cung ứng thực phẩm có thương hiệu uy tín và được kiểm định và được có hồ sơ năng lực.
Duyệt rất là kỹ các ban bệ của ban lãnh đạo nhà trường cũng như là kiểm tra trực tiếp hồ sơ của các nhà cung ứng để đủ điều kiện về an toàn thực phẩm cũng như là đủ điều kiện về sản lượng cung cấp cho nhà trường.
Sẽ có những ban phụ huynh, ban quản lý bán trú cũng như là trực tiếp những người giám sát, bếp trưởng ở bên phía bếp ăn sẽ là trực tiếp nhận đầu vào của thực phẩm.
Để xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể tại trường học, các chuyên gia y tế cho rằng có nhiều nguyên nhân.
Trong đó có nguyên nhân xuất phát từ phía nhà cung cấp nguyên liệu, thực phẩm cho trường học.
Có nguyên nhân từ việc nhà trường không đảm bảo việc kiểm tra nguyên liệu đầu vào, môi trường chế biến tại bếp ăn của nhà trường không đảm bảo yêu cầu, khu vệ sinh ăn uống, đồ dùng ăn uống không được vệ sinh cẩn thận.
Thực tế này cho thấy công tác đảm bảo an toàn thực phẩm ngay tại các bếp ăn cần được quan tâm để giảm thiểu các vụ ngộ độc thực phẩm, giúp học sinh có sức khỏe tốt, phát triển toàn diện. Ta biết là vệ sinh an toàn thực phẩm phải có mấy điểm. Điểm đầu tiên.
thực tế này cho thấy công tác đảm bảo an toàn thực phẩm giúp học sinh có sức khỏe tốt phát triển toàn diện
Có thể nói, an toàn vệ sinh thực phẩm trong bếp ăn tập thể nói chung và trong trường học nói riêng là mối quan tâm hàng đầu của toàn xã hội.
Xác định để trẻ phát triển toàn diện, những bữa ăn chất lượng, ngon, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm cho học sinh đã được các trường học trên địa bàn thành phố đặc biệt quan tâm.
Bởi làm tốt điều này sẽ góp phần giúp học sinh có thêm sức khỏe để học tập và giúp phụ huynh học sinh yên tâm hơn khi cho con đến trường.